Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị khán giả, Nam Phi và Việt Nam đang trên đà phát triển mạnh mẽ. Kim ngạch thương mại đạt tới 1,2 tỷ đô la Mỹ trong năm vừa qua. Cùng với những đoàn cấp cao thăm viếng giữa hai nước là tiền đề cho việc thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ giữa hai quốc gia. South Africa and Vietnam have witnessed robust development in their bilateral.
Relationship, and two-way trade reached $1.2 billion last year. And together with the regular exchange of high-ranking delegations, it has laid a foundation to further boost the ties between the two countries. Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ Đại sứ Vũ Văn Dũng, Đại sứ Việt Nam tại Nam Phi. In today's Vietnam Stories, we'd like to
Introduce you to Vietnamese Ambassador to South Africa, Vu Van Duong. Tiếp theo chương trình sẽ là câu chuyện xa xứ của những người con Nam Phi ở xa Tổ quốc thông qua tiểu mục Chuyện xa xứ. The Far From Home section will continue the show with the story of Vietnamese citizens who are living and working in South
Tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời chia sẻ, nhắn gửi của những người con ở xa Tổ quốc nhắn tới bạn bè và người thân sẽ kết thúc chương trình của chúng ta ngày hôm nay. The postcard and mail section will conclude the show today.
Trước tiên xin kính mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
Châu Âu Đại công quốc Luxembourg đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng Luxembourg và là người bạn và đối tác quan trọng.
Thủ tướng hoan nghênh việc ký kết hiệp định khung về hợp tác giữa chính phủ Luxembourg và chính phủ Việt Nam.
Tạo lập khung hợp tác phù hợp với bối cảnh mới.
Nhất là trong lĩnh vực hợp tác phát triển và hỗ trợ biến đổi khí hậu.
Đánh giá cao vị trí nhà đầu tư EU thứ năm của Luxembourg tại Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn hai bên tạo điều kiện để doanh nghiệp hai nước gặp gỡ.
Trao đổi, kết nối đối tác, nhất là trong các lĩnh vực tài chính ngân hàng, du lịch, tăng trưởng xanh.
Hai bên cần thúc đẩy sớm hoàn tất bộ các vấn đề còn lại của Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA.
Và xúc tiến các thủ tục liên quan để ký hiệp định thương mại tự do FTA bên lề hội nghị cao cấp ASEM 12 sắp tới.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam rất trân trọng và cảm ơn Luxembourg đã dành cho Việt Nam.
Bốn triệu euro viện trợ không hoàn lại từ năm 1995 đến năm 2015.
Bày tỏ ấn tượng về đất nước và con người Việt Nam, Bộ trưởng Jean Asselborn cho biết.
Luxembourg sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam để nâng cao hơn nữa kim ngạch thương mại song phương trong tương lai.
Đánh giá cao bài phát biểu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị cấp cao G7 mở rộng mới đây.
Liên quan đến vấn đề bảo vệ môi trường.
Bộ trưởng mời phía Việt Nam tham khảo kinh nghiệm về mô hình trái phiếu xanh của Luxembourg.
Để nghiên cứu ứng dụng tại Việt Nam.
Mong muốn EU và Việt Nam sớm ký kết FTA Việt Nam EU EVFTA.
Tạo điều kiện thuận lợi để thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa Việt Nam với các quốc gia EU trong thời gian tới.
Chiều ngày 12 tháng 6 tại trụ sở Bộ Ngoại giao, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã tiếp ông Andrei Pidegovic, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Latvia sang Việt Nam.
Tiến hành tham vấn chính trị cấp thứ trưởng ngoại giao.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và hợp tác nhiều mặt với các nước bạn tại khu vực Baltic, trong đó có Latvia.
Đồng thời bày tỏ hài lòng về những phát triển tích cực trong quan hệ song phương thời gian qua.
Đặc biệt là chuyến thăm chính thức Latvia của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh vào tháng 10 năm hai nghìn mười.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh hoan nghênh sự phối hợp hiệu quả giữa hai nước.
Tại các diễn đàn đa phương, trong đó có Liên Hợp Quốc.
Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Latvia Andrei Pidegovic đã cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của phía Việt Nam.
Khẳng định Latvia ưu tiên tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống với Việt Nam.
Cam kết tích cực ủng hộ Việt Nam thúc đẩy quan hệ hợp tác với Liên minh châu Âu.
Trong đó có việc sớm ký hiệp định thương mại tự do evfta.
Đồng thời tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Việt Nam trên các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản dự hội nghị tương lai châu Á lần thứ 24 ngày 12 tháng 6.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã hội kiến Chủ tịch Thượng viện Nhật Bản Chuichi Date.
Phó Thủ tướng đề nghị Thượng viện Nhật Bản tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Mở rộng hợp tác thiết thực giữa cơ quan lập pháp hai nước, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác xây dựng.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật, cải cách tư pháp, ủng hộ tăng cường hơn nữa hợp tác kinh tế.
Thương mại, ủng hộ chính phủ Nhật Bản tiếp tục hỗ trợ ODA cho Việt Nam.
Nhất là với các dự án đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, xây dựng cơ sở hạ tầng trọng điểm.
Ứng phó biến đổi khí hậu, tăng cường phối hợp, hợp tác giữa quốc phòng hai nước.
Tại các diễn đàn liên nghị viện khu vực và thế giới.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua và ngay sau đây xin mời quý vị khán giả.
Cùng gặp gỡ với Đại sứ Vũ Văn Dũng, Đại sứ Việt Nam tại Nam Phi.
Để cùng nghe ông chia sẻ câu chuyện của mình trong quá trình hoạt động ngoại giao tại Nam Phi. You've just watched the highlights of the past week. Now we'd like to introduce you to Vietnamese Ambassador to South Africa, Vu Van Dung, to listen to his experiences of his
Diplomatic operations in South Africa. Đại sứ Vũ Văn Dũng sinh ngày 26 tháng 2 năm 1960, tốt nghiệp cử nhân Đại học Ngoại giao năm 1983.
Thạc sĩ chuyên ngành ngoại giao tại Đại học Ngoại giao George Washington.
Từ tháng 11 năm 1983, làm tùy viên báo chí tại Vụ Thông tin Báo chí Bộ Ngoại giao. Từ năm 1992 đến năm 1996, tùy viên, bí thư thứ ba.
Đọc tin tức báo chí tất cả và những nước đó và báo cáo về trong nước.
Đấy cũng là khó khăn.
Thứ hai, đó là về con người của ta, về khách quan.
Chủ quan thì nó là xa xôi như vậy.
Nhưng mà cũng có cái thuận lợi.
Thuận lợi là sao?
Thuận lợi là các nước này đều có một quá trình phát triển lịch sử cũng giống giống như Việt Nam.
Hai bên cũng có những sự tương đồng.
Cùng là đấu tranh để mà giành độc lập dân tộc và thống nhất đất nước.
Thoát khỏi cái chế độ áp bức bóc lột.
Ví dụ bên này là chế độ apartheid của Nam Phi chẳng hạn.
Thì nó có cái sự đồng cảm với nhau.
Thì xuất phát từ những cái đó.
Đây cũng là những cái nước mà.
Nằm trong cái nhóm hợp tác Nam Nam ấy.
Đều là trong phong trào không liên kết cả.
Thế thì cùng giúp đỡ lẫn nhau trong cuộc kháng chiến trước đây.
Và nó có tương đồng như vậy thì có cái sự thông cảm lẫn nhau.
Và nó cũng có thuận lợi cho cái phát triển quan hệ giữa hai nước và hoạt động của đại sứ.
Quan hệ giữa Việt Nam và Nam Phi đang trên đà phát triển rất là mạnh mẽ.
Xin đại sứ chia sẻ thêm về mối quan hệ giữa Việt Nam và Nam Phi.
Trên các khía cạnh kinh tế, chính trị.
Và ngoại giao, thưa đại sứ?
Việt Nam và Nam Phi thì chúng ta đã thiết lập quan hệ ngoại giao.
Được 25 năm.
từ tháng mười hai năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Trước khi năm 1994 thì bạn bắt đầu độc lập khỏi chế độ Apartheid.
Thì phát triển quan hệ nhiều mặt.
Và nó là nhiều mặt.
Về mặt chính trị ngoại giao.
Về mặt kinh tế thương mại, đầu tư.
Về quốc phòng an ninh.
Về giáo dục đào tạo.
Về phòng chống tội phạm.
Các lĩnh vực đều phát triển cả.
Thế là về về về mặt.
Về ngoại giao và chính trị ngoại giao.
Thì hai bên rất là tích cực trao đổi các đoàn.
Tiểu đoàn cấp cao.
Cho đến các đoàn của các tỉnh, các địa phương.
Các bộ ngành.
Chúng ta thì Thủ tướng Phan Văn Khải đã thăm.
Làm việc và thăm chính thức Nam Phi.
Từ năm.
Và mở ra một thời kỳ mới trong quan hệ giữa hai bên.
Và Tổng thống Nam Phi.
Thời đó là ông Mbeki đã thăm Việt Nam 2007.
Thì suốt từ đó đến giờ.
Thì trao đổi rất nhiều đoàn cấp cao.
Thứ hai là chúng ta thiết lập.
Khuôn khổ quan hệ giữa hai bên.
Khuôn khổ quan hệ.
Đó là chúng ta đã có diễn đàn đối tác.
Vì hợp tác và phát triển.
Cũng là bắt đầu từ thời gian đó.
Và thứ ba nữa.
Để mà làm sao thúc đẩy quan hệ.
Các mặt giữa hai bên.
Và với trong tham gia diễn đàn này.
Thì cứ mỗi năm họp một lần.
Thay nhau, năm nay thì ở Nam Phi.
Sang năm thì ở Hà Nội, Việt Nam.
Cấp thứ trưởng.
Rồi chúng ta cũng thúc đẩy.
Cái ký kết.
Những cái hiệp định, những cái MOU.
Trong các lĩnh vực hợp tác cụ thể.
Để mà tạo cơ sở pháp lý cho mối quan hệ này.
hiện nay chúng tôi cũng đang thúc đẩy
Nhân dịp 25 năm quan hệ.
Đấy là về chính trị và ngoại giao nhé.
Thế còn về.
Kinh tế thương mại đầu tư ấy.
Thì hai bên cũng.
Phát triển quan hệ.
Từ trong vòng thời gian qua.
Kinh tế giữa hai bên là 1,2 tỷ đô la một năm.
Cái số này nếu mà so với nhiều nước khác.
Thì cũng không phải là nhiều.
Ví dụ như là Việt Nam với cả Trung Quốc.
Việt Nam với Mỹ hay là Việt Nam châu Âu chẳng hạn.
Nhưng mà đối với châu Phi này.
Thì là con số là tương đối lớn đấy.
Và Việt Nam và Nam Phi như thế.
Cũng là số lượng cũng tương đối nhiều.
Chứ không phải là ít đâu.
Và sẽ được phát triển hơn nữa.
Với mục tiêu ngày càng phát triển.
Hai bên vì cùng có lợi.
Về quốc phòng và an ninh.
Thì hai bên cũng đã có đối thoại.
Về chính sách quốc phòng.
Giữa Việt Nam và Nam Phi.
bắt đầu từ năm hai nghìn mười năm
Cấp thứ trưởng.
Để mà thúc đẩy những cái mặt.
Quan hệ về quốc phòng giữa hai bên.
Đặc biệt trên lĩnh vực mà.
Công nghiệp quốc phòng.

Đào tạo.
Về hậu cần.
Hay là về.
Học hỏi lẫn nhau về kinh nghiệm.
Tham gia cái lực lượng.
Gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Bởi vì bạn Nam Phi là rất có kinh nghiệm.
Về cái vấn đề này.
Hai bên cũng đang thúc đẩy.
Hiệp định phòng chống tội phạm.
Hiệp định về dẫn độ tội phạm.
Hợp tác hoặc là hiệp định.
Tương trợ tư pháp.
Trong lĩnh vực chống tội phạm.
Giữa hai bên.
Nam Phi là cửa ngõ.
Của châu Phi và là thành viên.
Của các nền kinh tế mới nổi.
Trong khi đó thì kim ngạch thương mại.
Giữa Việt Nam và Nam Phi như đại sứ.
Vừa chia sẻ chỉ đạt con số 1,2 tỷ đô la Mỹ.
Thưa đại sứ thì.
Đại sứ có những cái biện pháp hay là.
Phương hướng như thế nào để có thể phát triển hơn nữa.
Kim ngạch thương mại giữa hai nước.
Thưa đại sứ.
Cũng đồng ý với bạn là hai bên còn rất nhiều tiềm năng.
Để mà phát triển.
Thế mà muốn thúc đẩy cái quan hệ thương mại.
Hai bên ấy thì cũng không nằm ngoài ra.
Những cái biện pháp mà chúng ta tiến hành.
Để mà quảng bá thương mại.
Thúc đẩy thương mại đầu tư giữa hai bên.
Việt Nam và các nước khác thôi.
Một là tạo cơ sở pháp lý.
Ký kết nhiều những hiệp định trong những lĩnh vực hợp tác.
Ví dụ như là hợp tác về.
MOU về khoáng sản.
Giữa Việt Nam và Nam Phi mà giữa Bộ Thương mại của Việt Nam này.
Và Bộ Tài nguyên khoáng sản của Nam Phi.
Đang đàm phán.
Và hy vọng là sẽ ký kết được cuối năm nay.
Được thì tốt.
Cũng một thời gian dài rồi.
Thứ hai là tiến hành những cái đợt.
Phải nói là tuyên truyền.
Kết nối doanh nghiệp.
Để mà thúc đẩy cái hiểu biết.
Của các doanh nghiệp về nhau hơn.
Để mà kết nối doanh nghiệp nhiều hơn.
Kể cả quảng bá các mặt hàng ở bên này.
Thì chúng tôi là tháng 6 năm nay chúng tôi sẽ tổ chức.
Tham gia cái hội chợ Saitex.
Tại Nam Phi, tại Johannesburg ấy, mà cũng.
Hiện nay là cũng khá nhiều doanh nghiệp Việt Nam.
Đã đăng ký tham gia.
Và chúng tôi cũng sẽ tổ chức.
Cái hoạt động là hội thảo.
Với sự tham gia.
Của doanh nghiệp của hai bên.
Để mà giới thiệu.
của doanh nghiệp của hai bên
Tiềm năng của hai bên.
kết nối doanh nghiệp với nhau
Đại sứ có lời khuyên gì cho các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào Nam Phi?
Và ngược lại, thưa đại sứ?
Thật ra mà nói thì tôi cũng là nhắc lại là không có gì.
Nó nằm ngoài cái chung cả.
Ngày xưa các cụ mình nói là.
Biết địch biết ta là trăm trận trăm thắng.
Bây giờ trong thời đại mới.
Không phải là đối thủ.
Mà bây giờ chúng ta là đối tác.
Thì rõ ràng một điều là mình phải.
Hiểu biết đối tác của mình thôi.
Cả hai bên đều là như vậy.
Thế hiểu biết về cái gì?
Hiểu biết chung là cái môi trường.
Đầu tư với đó là như thế nào.
Là cái đất nước đó ra làm sao.
Hệ thống luật pháp về đầu tư kinh tế như thế nào?
Mình phải hiểu, mình phải nắm được.
Và thứ hai là hiểu về đối tác.
Trực tiếp với mình, tức là cái công ty làm ăn với mình ấy.
Mình phải hiểu người ta.
Cái mức độ khả năng người ta ra làm sao.
Và thứ ba nữa là.
Trong công tác thẩm định của đối tác.
Thì rất là quan trọng.
Thẩm định là phải qua.
trước khi làm ăn với họ là mình phải thẩm định qua
Những cái người đã biết ở thị trường bên này.
Qua đại sứ quán.
Cơ quan thương vụ bên này.
Và thứ tư nữa là trong cái đàm phán.
Rất là chặt chẽ và kỹ càng.
Và thêm nữa là trong các biện pháp thanh toán ấy.
Thì mình phải làm.
Sử dụng những biện pháp thanh toán làm sao cho nó chặt chẽ nhất.
Để mà mình phải nắm được chuôi.
Chúng ta vừa chia sẻ rất là nhiều về.
Kinh tế chính trị giữa Việt Nam và Nam Phi.
Xin đại sứ chia sẻ thêm một chút.
Về các cái.
Khía cạnh văn hóa, xã hội.
Giữa Nam Phi và Việt Nam.
Có những nét tương đồng gì hay có những khác biệt gì thưa đại sứ?
Các nhà khoa học đã phát hiện.
Loài người mình xuất phát bắt đầu từ Nam Phi.
Đấy là cái nôi của loài người đấy.
Thế thì mình thấy là.
Do đó thì.
Thành cái nền văn hóa.
Càng về sau này sẽ có những sự khác biệt.
Nhưng mà vẫn có những cái chung.
Mới có những cái điểm chung.
Bởi vì là con người ta thì ai cũng yêu quý động vật.
Ngày xưa Nam Phi này thì rất là quý quý động vật.
Và thực vật chẳng hạn.
Khi mà họ trồng cây cối trong vườn.
Cứ thế để nguyên thế mà mọc thôi.
Rất là nhiều và các bạn đi sẽ để ý cái điều đó.
Thế còn thì.
Là cái khu vực mà nhiệt đới gió mùa.
Thì mà trồng lúa nước.
Thế còn bên bạn đây thì là.
Nó cũng khô.
Đây là cũng tạo ra những cái khác biệt về văn hóa.
Mình là văn hóa lúa nước.
Bên này là văn hóa nó khô ráo.
Tôi thì thấy là.
Nam Phi này khi mà mọi người chưa đến châu Phi.
Cho đến Nam Phi.
Thì cảm giác là bên khu xứ này nó nóng bức nhiệt đới.
Khó chịu lắm.
Nhưng mà khi mà mình đã sang bên này rồi.
Thì mình rất là thích cái không khí bên này.
Cái môi trường khí hậu nó rất là tốt.
Và đồ ăn thức uống cũng tốt mà.
Nói chung là thế.
Chỉ để ý một chút về an ninh thôi.
Người Việt Nam mình cũng bắt đầu sang du lịch bên này rồi.
Đặc biệt là sang vào cái mùa.
Có cái hoa hoa phượng tím ấy.
Trước cửa sứ quán này này.
Tất cả và rất nhiều dãy phố.
Lúc đó thì là cả thành phố tím hết tất cả.
Rất là đẹp.
tuyệt đẹp đúng không ạ
Bạn nếu mà có điều kiện.
Lại sang du lịch vào cái tầm tháng 10.
Như đại sứ vừa chia sẻ.
Đại sứ đã từng công tác và kiêm nhiệm.
Các vị trí ở Campuchia, Hà Lan, San Francisco.
Thì thưa đại sứ.
Trong cái quãng công tác.
Quãng thời gian công tác đó.
Đại sứ có cái kỷ niệm đáng nhớ gì?
Xin đại sứ chia sẻ cùng khán giả của truyền hình ạ.
Thật ra thì.
Hoạt động ngoại giao.
Nó nhiều sự kiện diễn ra.
Nhưng mà cái mà mình nhớ được.
Những cái đọng lại trong mình là những cái.
Hầu như là những cái đầu tiên.
Thì khi mà tôi làm công tác nhiệm kỳ ở Campuchia.
Là nhiệm kỳ đầu tiên.
Hồi đấy cũng trẻ lắm.
Có 32 tuổi thôi.
Campuchia bắt đầu vào.
Cái chuẩn bị tổng tuyển cử.
Thế thì ông Sihanouk cũng vừa mới về rồi năm.
tháng mười một năm chín mươi một
Thì tháng 2.
Năm 92 mình sang.
Thì hồi đấy Khmer Đỏ.
Cũng là một phần.
Trong chính phủ liên hiệp bốn bên mà.
Được Liên Hợp Quốc bảo trợ.
Để tiến hành tổng tuyển cử.
Rất nhiều bà con mình.
Vẫn bị giết trong thời gian đó.
Khi mà Liên Hợp Quốc.
Vẫn có quân ở bên đó.
Để mà tiến hành tổng tuyển cử ở đấy.
Thì mỗi lần như thế.
Thì tôi là người phụ trách.
Về cái vấn đề tuyên truyền báo chí.
Thì tôi lại làm cái cung hàm.
Gửi cho Liên Hợp Quốc.
cơ quan quyền lực lâm thành của liên hợp quốc
Ở Campuchia đấy.
Và gửi vào cơ quan báo chí của Việt Nam.
Thông qua vụ báo chí Bộ Ngoại giao.
Nhận được tin một cái là.
Phải làm công hàm ngay.

một lần nữa
xin được chân thành cảm ơn đại sứ
đã chia sẻ với khán giả
Một lần nữa, xin được chân thành cảm ơn đại sứ đã chia sẻ với khán giả của truyền hình Nhân dân ngày hôm nay.
Xin cảm ơn đại sứ.
Xin cảm ơn bạn.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục.
Chuyện Việt Nam ngày hôm nay.
Sau đây xin mời quý vị khán giả.
Cùng đến với câu chuyện.
Của một người con xa xứ.
Trong tiểu mục.
Chuyện xa xứ.
Kính thưa quý vị.
Thưa các bạn.
Trong số 200 người Việt.
Hiện đang sinh sống.
Tại đất nước Nam Phi.
Thì có tới gần 1/4.
Trong số đó.
Đang sinh sống.
Tại thành phố Cape Town.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Chúng tôi xin kính mời.
Quý vị và các bạn.
Cùng tìm hiểu.
Về cuộc sống của người Việt.
Thông qua doanh nhân Ben Trần.
Một doanh nhân người Việt.
Trên đất nước Nam Phi.
Sang châu Phi.
Từ năm 2000.
Tới nay đã được 12 năm.
Anh Trần Huy Bảo.
Hay còn gọi là ben trần.
Sống và làm việc.
Tại Nam Phi.
Là một trong những doanh nhân.
Đặt nền móng.
Cho hoạt động xuất nhập khẩu.
Giữa Việt Nam và Nam Phi.
Những ngày đầu.
Doanh nghiệp của anh.
Nhập khẩu gỗ nguyên liệu.
Từ Nam Phi.
Về Việt Nam chế tác.
Rồi xuất khẩu thành phẩm.
Những ngày đầu.
Thì tôi thấy có.
Hai cái khó khăn.
Hai khó khăn lớn nhất.
Của cái người Việt.
Mà khi đi sang.
Một cái đất nước.
Mà rất chi là.
Cái thứ nhất là.
Cái văn hóa.
Cái nền văn hóa.
Của Việt Nam.
Và Nam Phi.
Hoàn toàn khác nhau.
Văn hóa ẩm thực.
Đấy, cái đấy là nó cũng khác nhau.
Còn trong cái công việc kinh doanh.
Cái khó khăn cơ bản nhất.
Là cái thông tin về thị trường.
Thì hồi tôi sang đây.
Là năm 2000.
Thì hồi đấy.
Tất cả các cái thông tin.
Về thị trường Nam Phi.
Thì rất chi là ít.
Hầu như là không có.
Mà doanh nghiệp.
Thì hầu như là.
Mình phải tự.
Mình phải từ.
Để mình tìm hiểu.
Thông tin.
Của cái thị trường Nam Phi.
Đấy cũng rất chi là.
May mắn là.
Khi tôi sang cái thị trường Nam Phi.
Thì tôi được gặp.
Những cái đối tác.
Mà cũng là.
Họ cũng giúp đỡ.
Rất chi là nhiệt tình.
Và cũng là.
Rất chi là tin cậy.
Đấy là cái.
Cái may mắn của mình.
Làm việc với họ.
Những khó khăn.
Rồi cũng qua đi.
Anh đã gây.
cho các người
Cho mình một cuộc sống.
Bên gia đình.
Và luôn sẵn lòng.
Giúp đỡ bạn bè.
Những người Việt.
Mới bỡ ngỡ.
Khi đặt chân đến Nam Phi.
Đều tìm đến gia đình anh.
Vừa đến Nam Phi.
Mình rất là.
Thì mình không biết là.
Không biết là.
Cái cộng đồng người Việt.
Sống ở Nam Phi.
Mình được biết.
Sự giúp đỡ.
Của mọi người.
Đối với mình như thế nào.
Tết Nguyên Đán.
Cách đây 2 năm.
Thì mình đã gặp được.
Gia đình của anh Ben Trần.
Và chị Phương.
Ở Cape Town.
Những người Việt.
Coi anh như người anh cả.
Để mỗi khi vui.
Họ đều tìm đến.
Để chia sẻ.
Và gia đình.
Những dịp cuối tuần.
Số người Việt.
Ít ỏi nơi đây.
Thường tụ tập.
Cùng ôn lại.
Những câu chuyện.
Về Hà Nội.
Về Việt Nam.
Để được nói tiếng Việt.
Và để yêu thương hơn.
Gia đình anh Bảo.
Cũng là một cái gia đình.
Bà con cũng đến.
Gắn bó trong cộng đồng.
Thì mà khi mà.
Sứ quán mình.
Xuống dưới đó.
Hoặc là đại sứ.
Xuống dưới.
Để họp hành chẳng hạn.
Thì cũng hay qua gia đình.
Thăm gia đình.
Thăm bà con.
Thì anh bảo.
Cũng đã đóng góp vào.
Phong trào của cộng đồng.
Ở bên này.
Gắn kết bà con hơn.
Và hướng về quê hương đất nước.
May mắn cho anh Ben Trần.
Có một người vợ tuyệt vời.
Luôn sẵn lòng gánh vác.
Trách nhiệm con cái.
Là hậu phương.
Chắc cho những chuyến công tác.
Đằng đẵng hàng tháng trời.
Để triển khai.
Những mô hình kinh doanh mới.
Một gia đình với cả.
Ba người con ấy ạ.
Thì khi mà xa chồng ấy.
Đầu tiên thì cũng rất là khó khăn.
Tại vì riêng cái việc.
Sắp xếp.
Mà phải đưa trẻ con đi học ấy ạ.
Cũng rất là bận rộn rồi.
Nhưng mà rồi thì dần dần ý.
Mình cũng quen với cả.
Nếp sống là phải tự.
Đưa các con đi học.
Đi làm này.
Thì mình cũng cố gắng để.
Những việc đó.
Chồng có thể yên tâm.
Để đi công tác.
Ở dưới kia.
Những ngày này.
Anh Ben Trần.
Vẫn đang miệt mài triển khai.
Một khu trang trại.
Rộng tới 13.000 hectare.
Hứa hẹn một địa chỉ du lịch hấp dẫn.
Không chỉ cho người Việt.
Mà còn cho cả những người bản xứ.
Ở Nam Phi.
Cái cộng đồng người Việt.
Tại đây thì cũng không nhiều.
Doanh nghiệp Việt Nam.
Làm ăn tại đây.
Thì càng ít.
Nhưng mà rất là may mắn.
Thì một số những doanh nghiệp Việt Nam.
Tại đây cũng rất là tích cực.
Thậm chí là.
Giúp đỡ các doanh nhân khác.
Trong số đó.
Thì tôi có thể kể đến.
Là một cái doanh nghiệp Việt Nam.
Có thể nói là một trong những người đầu tiên.
Đến làm ăn tại Nam Phi.
Của cái doanh nghiệp Việt Nam.
Làm ăn tại Nam Phi.
Và thành công trong được.
Việc đưa những cái hàng Việt Nam.
Sang được cái thị trường này.
Với thương vụ.
Với sứ quán.
Trong những cái dịp.
Mà chúng tôi có những cái sự kiện.
Xúc tiến thương mại tại đó.
Cũng như là.
Cái công tác.
Với những bà con Việt Nam.
Và cái tỉnh Western Cape.
Sự có mặt của những doanh nhân Việt.
Như anh Ben Trần.
Đang góp phần nhỏ.
Của mình phát triển quê hương đất nước.
Rời Nam Phi.
Với những ấn tượng.
Về một đất nước xinh đẹp.
Thiên nhiên hùng vĩ.
Nhớ ánh chiều buông.
Một màu vàng rực.
Nhớ đồng cỏ bàng bạc.
Xen lẫn những bụi gai xanh.
Trong bóng hoàng hôn tím.
Đàn linh dương.
Sắp hàng phi nước kiệu.
Những con hươu cao cổ.
Nghiêng cái đầu cao hơn cả.
Những ngọn cây.
Những con tê giác hiền lành.
Quan sát chúng tôi.
Rồi quay đầu đi mất.
Ẩn sau những bụi cây cỏ gai.
Những người làm chương trình.
Mong rằng còn nhiều hơn nữa.
Những doanh nhân Việt.
Trên khắp bốn phương.
Giống như anh Ben Trần.
Người con đất Việt.
Trên đất nước Nam Phi.
Tiếp theo như thường lệ.
Tiểu mục nhắn gửi quê nhà.
Với những lời nhắn.
Của những người con.
Ở xa Tổ quốc.
Gửi tới người thân và gia đình.
Sẽ kết thúc chương trình.
Của chúng tôi ngày hôm nay.
Usual, the postcard and mail section, which will present you with messages sent from overseas Vietnamese students to their relatives in Vietnam, will end our show for today. Sau rất là nhiều năm sống và vừa học tập vừa công tác ở Nam Phi.
Thì mình thấy Nam Phi rất là tốt.
Về cả môi trường.
Về cả môi trường giáo dục cho con cái nữa.
Đấy, thế thì.
Mọi người Việt Nam mà có ý định mà muốn sang Nam Phi.
Thì cứ mạnh dạn thử.
Rồi mọi người sẽ thấy được rất là thú vị.
Gia đình và mọi người cùng anh em bạn bè.
Là yên tâm, mình ở bên này sẽ cố gắng.
để tìm kiếm những gì
mọi người sẽ thấy được rất là là thú vị

Tiềm năng.
mọi người có ý định mà muốn sang nam phi

thưa quý vị chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của chuyên inh dân xin được tạm dừng tại đây

Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
Hoặc địa chỉ email tạpchígn@gmail.